Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ cháy nhà giữa đêm.
Vụ việc mới nhất này là trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Làm ba người tử vong và nhiều tài sản giá trị bị thiêu rụi.
Theo Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, vào khoảng 2 giờ sáng 22 tháng 6.
Cơ quan này nhận được tin báo về vụ cháy nhà ở kết hợp kinh doanh tại xã Trung Sơn.
Ban đầu cơ quan chức năng xác định vụ cháy xảy ra tại nhà chị Tống Thị My.
Với tổng diện tích cháy khoảng 480 m hai.
Lực lượng công an huyện đã được huy động phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an tỉnh và người dân xung quanh tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, hậu quả làm ba người tử vong, gồm một người đàn ông 58 tuổi.
Một phụ nữ 34 tuổi là con gái của nạn nhân nam và một cháu bé 3 tuổi là con gái của người phụ nữ.
Đồng thời, một xe ô tô tải, ba xe máy và toàn bộ hàng hóa trong nhà chứa vải bị thiêu rụi.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, điều tra, xác định nguyên nhân cháy.